Hình thức phạt nguội thông qua hình ảnh từ camera giám sát giúp nâng cao hiệu quả trong công tác xử lý vi phạm.
Tuy nhiên, tình hình phạt nguội vẫn chưa thực sự đem lại hiệu quả do chủ xe không đến nộp phạt.
Thậm chí nhiều trường hợp còn cố tình che biển số xe lại để qua mặt lực lượng chức năng.
Gây khó khăn trong công việc xác nhận thông tin.
Việc xử phạt các lỗi vi phạm của người tham gia giao thông như vượt đèn đỏ, đi không đúng phần đường.
Làn đường hay dừng đỗ đón trả khách không đúng nơi quy định được đánh giá là cần thiết.
Nhất là khi tính tự giác chấp hành luật của người dân chưa cao.
Vì vậy, thông qua camera giám sát, việc ghi lại hoạt động của các đối tượng vi phạm được thuận lợi và dễ dàng hơn. Có thông báo.
Biên bản thì là mình đúng đến đúng ngày thì mình lên theo cái giới hẹn của các anh ấy thì mình lên cho đúng thủ tục. Cái hành vi vi phạm của tôi là tôi điều khiển cái xe taxi, phạt là 500.000. Theo tôi thì cái xử lý vi phạm phạt nguội này thì thứ nhất là giúp cho những cái tài xế cũng như là người dân ấy tham gia một cách đúng luật hơn, thì cũng không phải xử lý trực tiếp ngay đấy.
Bởi vì có những người là chỉ khi có công an thì người ta mới tuân thủ.
Thì khi mà không có công an thì họ lại không tuân thủ lắm.
Thì cái này thì giúp cho mọi người có ý thức hơn khi tham gia giao thông.
Điều đáng nói, số người vi phạm tự giác đến nộp phạt là rất ít.
Tính từ đầu năm 2020 đến nay, số trường hợp vi phạm thông qua camera giám sát là.

Tuy nhiên, số người đến nộp phạt chỉ khoảng 1.400 người.
Không những vậy, lực lượng chức năng còn gặp phải rất nhiều khó khăn khác.
Thông qua camera giám sát này, trên thực tế khi trong quá trình thực hiện nhiệm vụ thì có rất nhiều trường hợp xảy ra.
Ví dụ như là có những người điều khiển xe để tránh cái vi phạm.
Thì người ta dùng băng dính đen hoặc người ta làm che mờ biển số.
Gây ra cái công tác xác minh phương tiện và chủ phương tiện gặp khó khăn, dẫn đến cái tình trạng là gửi thông báo nhưng không đến được tay của chủ phương tiện và xác minh người điều khiển phương tiện.
Trong thời gian tới, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội sẽ phối hợp chặt chẽ với các đơn vị địa bàn, thông báo cũng như tuyên truyền.
Để người dân ý thức hơn trong việc chấp hành các quy định về trật tự an toàn giao thông cũng như nâng cao hiệu quả của công tác phạt nguội.